Tuy nhiên vừa qua, chính quyền đã triển khai cưỡng chế, phá dỡ toàn bộ công trình vi phạm để chuyển các hộ sản xuất lên cụm khu công nghiệp làng nghề.
Thế nhưng thực tế, để lên được khu quy hoạch làng nghề, những người dân như anh Hiếu phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để mua mặt bằng, đầu tư nhà xưởng.

Cũng giống như gia đình anh Hiếu, gia đình ông Ngô cũng nằm trong diện bị giải tỏa mặt bằng ở khu vực đất dùng sai mục đích.
Hoang mang, lo lắng, ông Ngô cũng không biết phải làm gì để có thể hoạt động sản xuất trở lại.
Bởi ở lại làm tại nhà thì không có diện tích mà đi ra khu công nghiệp làng nghề lại không có đủ kinh tế.
Với giá đất cao như thế chúng tôi không có tiền để chúng lên nổi.
Bây giờ chúng tôi nên có phải là mua đâu có được.
Coi như là có bỏ ra có tỷ 2 tỷ nó lên được đâu.
Tỷ 2 tỷ lên còn phải xây lò, xây xưởng các thứ.
Đấy, bây giờ các ông ép tôi thế thì dân chúng tôi không thể lên nổi.
Về vấn đề giá thì đối với giá mà bán trong cụm công nghiệp làng nghề thì đối với Ủy ban xã là chưa nắm được cái nội dung là cụ thể về giá là nhà đầu tư là bán bao nhiêu và với vị trí nào.
Đấy, thì Ủy ban xã cũng nắm được về cái thông tin của người dân phản ánh.
Và Ủy ban xã cũng đã ý kiến.
Với lại Ủy ban tỉnh và Ủy ban huyện để có những cái cơ chế chính sách đãi ngộ và trực tiếp cho người cô đúc nhôm.
Thì nội dung này cũng đã được báo cáo và cũng đã được ý kiến rất nhiều lần trong các buổi họp cũng như là trong các buổi ý kiến với họp giao ban với Ủy ban huyện và Ủy ban tỉnh.
Vì đặc thù làng nghề truyền thống nên lâu nay các cơ sở sản xuất vẫn nằm xen kẽ trong khu dân cư.
Để giảm thiểu ảnh hưởng tới người dân.
Địa phương bố trí riêng cụm công nghiệp với lộ trình yêu cầu các cơ sở di rời từ làng nghề ra đây.
Nhưng sau gần 10 năm triển khai, từ khi có chủ trương, giờ cả khu mới có gần 20 nhà xưởng được xây dựng.
Tuy nhiên, những nhà xưởng này cũng chỉ khác là cách xa khu dân cư chứ chưa giải quyết được vấn đề ô nhiễm môi trường từ những ống xả thải chưa qua xử lý như thế này.
Hiện nay còn khói bụi hơn.
Vì ống khói là nghề xây cao.
Không có xử lý cái gì cả.
Cho nên là hiện nay nó đang khói bụi như thế kia kìa. Đấy.
Đang có bụi rất nhiều.
Nó chuẩn bị coi như là thành một cái khói bụi của làng nghề Mẫn Xá, làng Mẫn Xá thứ hai.
Chứ nó không phải là làng nghề mang tính chất là giảm được ô nhiễm.
Đất nhà tôi là đất ở lâu dài.
Thế mà lại làm làng nghề như thế này.
Thì với chúng tôi ở đây thì có khác gì nhau đâu.
Thế sẵn đất nhà tôi làm.
Tôi làm gì tôi phải lên cái khu làng nghề cách nhà tôi có chưa đến 200 mét đường chim bay.
Trong năm 2022 này.
Việc giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường tại làng nghề Mẫn Xá, Văn Môn.
Được tỉnh Bắc Ninh đưa vào nhiệm vụ trọng tâm.
Nhưng có thực hiện được hay không thì chỉ thời gian mới trả lời được.
Nỗi lo thì vẫn còn đó.
Bởi hiện tại, dù chưa đủ các điều kiện bắt buộc về hạ tầng.
Kỹ thuật bảo vệ môi trường theo quy định như hệ thống xử lý nước thải.
Khu lưu chứa chất thải rắn phát sinh.
thì cụm công nghiệp Mẫn Xá đã đi vào hoạt động.
Và cũng từ đây, những bãi tập kết xỉ thải trái phép lại phát sinh thêm.
Trao đổi vấn đề này với ông Nghiêm Xuân Sô, cán bộ công chức địa chính nông nghiệp xã Văn Môn.
Ông cũng cho biết, việc xử lý ô nhiễm ở khu quy hoạch làng nghề cũng phải sử dụng khoa học công nghệ.
Thì mới giảm thiểu được ô nhiễm môi trường.
Còn ở thời điểm hiện tại vẫn gây ra ô nhiễm môi trường từ hoạt động sản xuất.
Theo quy hoạch, vị trí bãi thải cũ sẽ là nơi xây dựng trạm thu gom xỉ thải phát sinh.
Của các cơ sở tái chế phế liệu nhôm với diện tích lên đến 3,8 hecta.
Nhưng giờ, dự án vẫn chỉ nằm trên giấy vì những vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Và lẽ dĩ nhiên, khi chưa giải quyết được bài toán rác thải tồn đọng.
thì rác thải mới vẫn cứ hàng ngày xả ra môi trường một cách tự do, khó kiểm soát. Đường rác thải bây giờ là cứ vứt tự do, không có ai giải quyết hết. Thế là dân tôi đồng ý là coi như là ví dụ như vứt bao tiền một tấn, là dân tôi là vứt bao tiền một tấn dân tôi cũng đồng ý. Rác thải vứt 10.000, 20.000, 30.000 một tấn dân tôi vẫn đồng ý. Thế nhưng mà không về tái sử dụng cho chúng tôi để không chuyển đi thì chúng tôi.
Phải vứt ở chỗ này thôi. Việc khắc phục các cái ô nhiễm ở làng nghề này thì chưa bao giờ là đơn giản cả, rất là phức tạp, bởi vì nó liên quan nhiều thứ về mặt công nghệ, về mặt cái sinh kế của người dân và kinh phí rất là nhiều.
Các địa phương thì cũng đã rất là cố gắng khi mà quy hoạch cái hoạt động sản xuất làng nghề trong các cụm làng nghề bên cạnh cái làng nghề truyền thống.
Tuy nhiên, như chúng ta đã biết thì cụm làng nghề thì cái công nghệ cũng chưa phải là công nghệ tốt.
Mới chỉ là chúng ta gom lại một chỗ để chúng ta dễ quản lý hơn, chứ cũng chưa giải quyết được vấn đề tận gốc.
Có lẽ cần phải có sự điều chỉnh về quyền hạn, trách nhiệm cũng như chế tài liên quan tới các điểm nóng về ô nhiễm môi trường như tại làng nghề thôn Mẫn Xá.
Đồng thời, nếu không có sự vào cuộc kết hợp của các cơ quan quản lý cấp cao hơn.
Việc một mình Ủy ban nhân dân xã Văn Môn thành công xử lý ô nhiễm môi trường tại làng nghề Mẫn Xá là chuyện bất khả thi.
Mong muốn của người dân thôn Mẫn Xá cũng chẳng thể thành sự thật.